Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube.
Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Vừa qua, Hà Nội công bố 5 ca COVID-19 mới, trong đó có 3 ca tại cộng đồng.
Bước đầu nhà chức trách xác định hơn 100 F1 ở nhiều phường liên quan chùm 3 ca.
Chưa rõ nguồn lây ở Hà Đông.
Có thể thấy đây là chùm ca bệnh vô cùng phức tạp.
Có thể trở thành ổ dịch lớn khi có tới hàng trăm F1 liên quan.
Thông tin về chùm ca bệnh chưa rõ nguồn lây này, Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Ba ca dương tính với SARS-CoV-2 tại quận Hà Đông và đều là người trong cùng một gia đình.
Các ca mắc mới thuộc chùm sàng lọc ho, sốt và có cùng địa chỉ tại số 3, ngõ 28, tổ 3, La Khê, Hà Đông.
Bệnh nhân MTO, nữ, sinh năm 1972.
Bệnh nhân cùng con trai làm quản lý cửa hàng nhôm kính tại xưởng nhôm kính số 24 Ba La, Phú La, Hà Đông.
Trong thời gian từ 22 tháng 9 đến nay, bệnh nhân thường xuyên làm việc tại cửa hàng.
Ngày 1 tháng 10 có triệu chứng sốt nhẹ, mệt mỏi, ho, tự mua thuốc điều trị tại nhà. Ngày 7.
Tháng 10, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính. 2.
Bệnh nhân BQT, nam, sinh năm.

Bệnh nhân cùng mẹ làm quản lý và làm thợ tại cửa hàng nhôm kính tại Ba La, Hà Đông.
Ngày bốn tháng 10, bệnh nhân có triệu chứng ho, sốt, tự điều trị tại nhà.
Ngày bảy tháng 10 được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
BQV, nam, sinh năm 1960, là chồng của bệnh nhân MTO.
Bệnh nhân bị tai biến nên thường xuyên chỉ ở nhà, không ra ngoài.
Ngày 7 tháng 10, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính.
Cơ quan chức năng đã lấy mẫu PCR.
Đối với ba trường hợp trên, hiện hai người được cách ly tại trạm y tế phường.
Còn người còn lại được cách ly tại Bệnh viện Đa khoa Thiên Đức, chờ kết quả xét nghiệm khẳng định.
Phòng Y tế quận Hà Đông cho biết đang tiến hành việc điều tra, truy vết để tìm nguồn lây của chùm ca nhiễm.
Quận Hà Đông đã tổ chức phun khử khuẩn toàn bộ nhà ca dương tính và khu vực xung quanh.
Đồng thời, hướng dẫn thành viên còn lại trong gia đình cùng những người tiếp xúc gần tự theo dõi, cách ly tại nhà.
Cơ quan chuyên môn cũng đã lấy mẫu xét nghiệm PCR khu vực nhà bệnh nhân tại ngõ 28, 30 Lê Trọng Tấn, tổng số khoảng 250 mẫu.
Trung tâm Y tế quận phối hợp với Ủy ban nhân dân phường La Khê và Ủy ban nhân dân Phú La tổ chức phong tỏa tạm thời khu vực liên quan.
Chờ kết quả xét nghiệm, thông báo Ủy ban nhân dân các phường có trường hợp tiếp xúc gần để tổ chức điều tra và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội cũng đã ra thông báo khẩn tìm người đến nhiều địa điểm.
Liên quan đến ba ca bệnh chưa rõ nguồn lây.
Theo đó, CDC Hà Nội tìm người trên địa bàn thành phố có đến hoặc liên quan những địa điểm sau. 1.
Xưởng nhôm kính số 24, ngõ Gabala, Hà Đông từ ngày 21 tháng 9 năm 2021 đến mùng 7 tháng 10 năm 2021.
Imo Hà Đông, khoảng từ 17 h đến 17 h 30 phút ngày 1 tháng 10 năm 2021.
hai mươi một. 3. Cửa hàng Vinmart số 70 Lê Trọng Tấn, Hà Đông, khoảng 7 giờ đến 8 giờ ngày 7 tháng 10 năm 2021.
Chợ Đình, Bia Bà, La Khê, Hà Đông, khoảng 9 giờ đến 10 giờ ngày mùng 4 đến mùng 5 tháng 10 năm 2021. 5.
Phòng khám 96 Nhuệ Giang từ 17 h đến 18 h ngày 4 tháng 10 năm 2021.
Liên quan đến 3 ca bệnh COVID-19 ở Hà Đông, ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Cho hay chùm ca bệnh này chưa xác định được nguồn lây.
Theo kết quả điều tra dịch tế, bước đầu đã xác định hơn 100 trường hợp F1 liên quan đến gia đình này.
Cơ quan chức năng đang tiến hành lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp liên quan.
Cũng theo ông Tuấn, với chùm ca bệnh này, người có biểu hiện ho, sốt, tự đi mua thuốc và tiếp xúc với nhiều người.
Nguy cơ trở thành nguồn lây bệnh. Có người bị sốt, ho nhưng chỉ nghĩ là mình mắc cúm thông thường.
Trong khi nguy cơ họ đã dương tính SARS-CoV-2 là rất cao.
Vì vậy, theo ông Tuấn, việc yêu cầu khai báo y tế.
Đối với những người mua thuốc cảm, sốt tại các hiệu thuốc là biện pháp hết sức cần thiết.
Giúp sàng lọc một cách hiệu quả và hạn chế tình trạng bỏ sót người nhiễm bệnh trong cộng đồng.
Trong sáng ngày 9 tháng 10, Sở Y tế Hà Nội cho biết, từ 18 h ngày 8 tháng 10 đến 6 h ngày 9 tháng 10.
Hà Nội không ghi nhận ca mắc covid mười chín mới.
Như vậy, tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, trên địa bàn thành phố ghi nhận tổng cộng số 4.031 ca dương tính.
Trong đó, số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng.
Ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly 2 425 ca.
Tính riêng chùm ca bệnh liên quan đến Bệnh viện Việt Đức từ ngày 30 tháng 9 đến nay.
Ghi nhận tổng số 44 ca mắc tại Hà Nội, bao gồm 22 F0 sinh sống tại Hà Nội.
F là người từ tỉnh khác đến điều trị, chăm sóc bệnh nhân.
Thưa quý vị, chỉ sau hơn 24 giờ vừa qua, Hà Nội ghi nhận liên tiếp 5 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 3 ca trong cộng đồng chưa xác định được nguồn lây và liên quan tới hơn 100 F1.
Đây là con số khá đáng báo động.
Đứng trước tình hình này, thành phố Hà Nội sẽ cần chủ động đưa ra các biện pháp phòng chống sự lây lan virus.
Để ngăn chặn nguy cơ bùng phát dịch.
Trong khi đó, người dân phải tuyệt đối tránh tâm lý chủ quan sau khi Hà Nội quyết định nới lỏng giãn cách.
Hiện nay, thành phố Hà Nội đã từng bước thực hiện nới lỏng giãn cách xã hội, khôi phục hoạt động kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, các cấp chính quyền, lực lượng chức năng và người dân không được phép lơ là, chủ quan.
Vì các biến thể của COVID-19 rất nguy hiểm và dịch có thể bùng phát bất cứ khi nào.
Theo Phó Giáo sư Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế cho biết.
Sau khi phát hiện được các trường hợp nhiễm nCoV trong cộng đồng, Hà Nội sẽ phải tiếp tục đẩy mạnh truy vết và khoanh vùng.
Điều quan trọng nhất ở thời điểm này là làm sao nhanh chóng phong tỏa được ổ dịch.
Cần cố gắng kiểm soát ổ dịch ở phạm vi nhỏ nhất.
Qua đó mới có thể khống chế tình hình.
Trong khi đó, vị chuyên gia cũng nhấn mạnh, người dân Hà Nội thời gian này cần thực hiện tốt thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Tuyệt đối không được chủ quan.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng cũng nhận định việc tiêm chủng vaccine phòng bệnh COVID-19.
Vẫn là biện pháp quan trọng nhất để giúp các trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 có triệu chứng nhẹ, không cần nhập viện.
Điều này cũng đồng nghĩa với tỷ lệ tử vong do mắc COVID-19 sẽ giảm.
Tuy nhiên, mục tiêu chính của việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Không phải tránh cho người dân không nhiễm sars cov hai một cách triệt để.
Những người đã tiêm vaccine vẫn có thể làm lây nhiễm virus cho người khác.
Việc này đặc biệt nguy hiểm với những gia đình có người cao tuổi, người mắc bệnh nền.
Do đó, người dân dù đã được tiêm vaccine covid mười chín vẫn phải cẩn trọng.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng tránh lây nhiễm khi giao tiếp.
Liên quan đến vấn đề dịch bệnh trên toàn quốc, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã đề nghị các đại biểu.
Tập trung đánh giá tình hình dịch bệnh trong 2 tuần qua.
Những việc đã làm được, chưa làm được, chỉ rõ nguyên nhân, rút ra bài học kinh nghiệm.
Đồng thời, dự báo tình hình sắp tới, xác định nhiệm vụ, giải pháp để lãnh đạo.
Chỉ đạo thống nhất toàn quốc trong phòng chống dịch, tiếp tục định hướng công việc trong những tuần tới.
Đây là thời điểm hết sức quan trọng, nhất là sau hội nghị Trung ương 4 đã bàn rất kỹ.
Thảo luận rất sôi nổi về công tác phòng chống dịch.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, từ ngày 25 tháng 9 đến ngày 8 tháng 10.
Số ca mắc trong cộng đồng giảm 44.
7 so với 2 tuần trước, giảm 47,3% so với một tuần trước đó.
Trong tuần, Hà Nội ghi nhận 5 ca, giảm 10 ca so với tuần trước.
Thành phố Hồ Chí Minh 15.070 ca, giảm 14.766.
Bình Dương 400 ca, giảm năm trăm năm mươi.
Đồng Nai 41 ca, giảm 19.
Khánh Hòa 8 ca, giảm 57.
Kiên Giang mười ba ca, giảm 18.
Đến nay, tình hình dịch cơ bản được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Các địa phương thực hiện giãn cách xã hội và tăng cường giãn cách xã hội đã kiểm soát được tình hình.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An, số ca nhiễm mới và tử vong đã giảm rõ rệt.
Công tác an sinh xã hội đã được đảm bảo, an toàn trật tự xã hội được giữ vững.
Đời sống của nhân dân trong vùng dịch được ổn định.
Lòng tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước được giữ vững.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh trong nước vẫn diễn biến khó lường.
Nguy cơ dịch bệnh gia tăng và bùng phát trở lại có thể xảy ra ở bất cứ đâu, bất cứ khi nào.
Nhất là thời gian qua, đã có số lượng lớn người dân di chuyển về quê từ các địa phương.
Nới lỏng giãn cách xã hội, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra đợt dịch tiếp theo.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội và cả nước sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống cập nhật liên tục.
Quý vị hãy theo dõi những video tiếp theo của chúng tôi để cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo.